Đoàn diễn xiếc lưu động là một trong những thủ phạm vừa được công an thành phố Hà Nội xác định là đã chiếu đèn laser khi máy bay đang hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài vào hồi đầu tháng 6 vừa qua.
Qua xác minh, cơ quan chức năng đã làm rõ điểm khởi phát của ánh sáng laser vào tối ngày 2 tháng 6 tại thôn Thụy Hương, xã Phú Cường, huyện Sóc Sơn, nơi đang diễn ra hoạt động biểu diễn xiếc lưu động tại sân vận động.
Đoàn xiếc đến thôn Thụy Hương từ sáng ngày 2 tháng 6 và đã được chính quyền cơ sở đồng ý cho biểu diễn. Trong khi biểu diễn, đoàn xiếc đã sử dụng loại đèn chiếu sáng công suất lớn và có trục quay nhiều hướng.
Xác định đây chính là ánh sáng laser chiếu vào máy bay khi máy bay hạ cánh xuống sân bay Nội Bài.
Cơ quan chức năng địa phương đã yêu cầu đoàn xiếc dừng việc chiếu đèn vào các buổi biểu diễn tiếp theo.